Về phần Trưởng và Luân, hai bị cáo này cũng bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt mức án tử hình.